Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ban hành văn bản số 618 gửi các sở văn hóa thể thao và du lịch các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị chấn chỉnh hoạt động hầu đồng trong thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Theo đó, văn bản nêu rõ, để triển khai hiệu quả và nghiêm túc chương trình hành động quốc gia bảo vệ di sản thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công bố.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch yêu cầu Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch kịp thời kiểm tra, chấn chỉnh các hiện tượng phản cảm, sai lệch với bản chất của di sản văn hóa phi vật thể, thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Cụ thể, chỉ tổ chức hầu đồng ở những nơi có điện thờ mẫu hoặc di tích thờ mẫu, không tổ chức nghi lễ hầu đồng ở khu vực công cộng với tính chất một loại hình dịch vụ du lịch hay ca nhạc đường phố.

Thực hành hầu đồng tại di tích nhằm đảm bảo sự trang nghiêm và không gian phục vụ khách tham quan di tích.